Công an huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng vừa phát hiện ngăn chặn bắt giữ 3 vụ, 11 người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Trước đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực xóm Hiếu Lễ, xã Lăng Hiếu, công an huyện Trùng Khánh phát hiện một xe ô tô do một đối tượng người Việt Nam điều khiển, chở ba người đàn ông có quốc tịch Trung Quốc.
Cùng thời điểm này, tại khu vực xóm Cốc Cáng, thị trấn Trà Lĩnh, lực lượng công an đã phát hiện thêm 3 người đàn ông có quốc tịch Trung Quốc đang nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tiếp đó tại khu vực xóm Nà Thin, xã Đức Hồng, tổ công tác phát hiện một xe ô tô chở 5 người đàn ông có quốc tịch Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tất cả 11 công dân Trung Quốc đã không xuất trình được giấy tờ xuất nhập cảnh theo quy định.
Hiện công an huyện Trùng Khánh tiến hành bàn giao 11 người Trung Quốc cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh xử lý theo quy định của pháp luật.